Chiến đưa Linh cầm một con dao dài khoảng 40 cm làm phương tiện uy hiếp nạn nhân.
Tiếp đó, Chiến điều khiển xe Way màu trắng, không đeo biển kiểm soát.
Chở Linh cầm dao ngồi sau, còn Dũng điều khiển xe quay màu xanh, không đeo biển, chở Hoàng Anh.
Cả bốn thanh niên này lượn trên đường tìm mục tiêu để cướp xe máy.
Nhưng chưa tìm thấy con mồi thì Dũng đề xuất phải đi cướp thật xa mới không bị bắt.
Cả nhóm liền đi từ Ninh Bình theo quốc lộ 1A sang tỉnh Hà Nam, rồi đến địa phận Hà Nội.
Cả nhóm thống nhất với nhau trên đường đi, nếu thấy người nào điều khiển xe máy ở đoạn đường vắng sẽ cướp.
Khi đi đến thôn Nguyên Hanh, xã Văn Tự, huyện Thường Tín trên quốc lộ 1A.
Cả nhóm thấy hai thanh niên điều khiển hai xe máy nhãn hiệu Honda Vision đi ngược chiều hướng từ Hà Nội về Hà Nam.
Thấy đoạn đường vắng ít người qua lại, Chiến hô: "Đây rồi, đây rồi."
Ý là bảo đồng bọn cướp xe máy của hai thanh niên này.
Dũng cũng hô anh em quay theo, sau đó cả bọn cùng quay xe đuổi theo và ép.
Chặn xe máy Vision màu trắng do anh Đoàn Quang Trường, trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Khi anh Trường dừng xe, Chiến chửi và đe dọa, đưa chìa khóa đây không tao đánh.
Linh ngồi sau cầm dao nhảy xuống chĩa về phía anh Trường chửi, đe dọa, đưa chìa khóa đây, không bố mày chém chết bây giờ.
Đồng thời Dũng và Hoàng Anh cũng chửi bới uy hiếp nếu Trường không giao nộp chìa khóa sẽ đánh anh Trường.
Lúc này, Linh thấy anh Trần Quang Phi, Kim Sơn, Ninh Bình, bạn của anh Trường, đang dừng xe cách khoảng 30 mét thì quát.
Thằng kia lên đây không tao chém chết mẹ mày bây giờ.
Nghe vậy anh Phi điều khiển xe máy đi lên vị trí của anh Trường thì bị nhóm cướp quay lại.
Sau đó Linh yêu cầu anh Trường và anh Phi đưa chìa khóa xe, nếu không sẽ chém cụt tay cụt chân.
Khi anh Phi xin và tay giữ túi đeo chéo bên trong có chìa khóa xe thì Linh vừa chửi vừa dùng chân lên gối vào vùng bụng của Phi.
Sợ hãi, anh Phi phải đưa chìa khóa cho Linh.
Sau đó cả bốn tên cướp phóng xe đi theo quốc lộ 1A hướng về Nho Quan, Ninh Bình.
Khoảng 6 giờ ngày 10 tháng 5 năm 2024, Dũng rủ Chiến và Linh đi bán xe.
Đồng thời Dũng nhắn tin nhờ người yêu tên là Uyên ở Đông Anh tìm người mua hộ hai xe máy Vision vừa cướp được và Uyên đồng ý.
Dũng chụp ảnh hai xe máy gửi Uyên và nói hai xe đều là xe khách cắm, không giấy tờ, không biển kiểm soát.
Sau đó Uyên nhắn tin gửi ảnh xe máy Vision màu xám cho một người bạn, giới thiệu bán chiếc xe Vision màu xám với giá 11 triệu đồng.
Và người bạn này đồng ý mua.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, Dũng, Linh và Chiến điều khiển hai xe máy.
Đến gặp Uyên và Nguyễn Thùy Linh, bạn của Uyên, tại quán bia Mận, đối diện trường cấp 2 Uy Nỗ, thuộc xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh.
Và thực hiện giao dịch mua bán xe.
Chiếc xe máy còn lại, Uyên bảo Dũng bán cho Uyên với giá 7 triệu 400 nghìn đồng.
Dũng đồng ý, Uyên đưa 7 triệu 400 nghìn đồng cho Dũng thì Dũng lấy 7 triệu đồng, cho Uyên 400 nghìn coi như tiền công giới thiệu người mua xe.
Sau khi nhận được tiền, nhóm của Dũng bắt taxi rời đi.
Vụ án xảy ra trong đêm lại được nhóm đối tượng bàn bạc chuẩn bị phương tiện kỹ lưỡng.
Dấu vết chỉ là hình ảnh mờ ảo từ camera an ninh, chỗ có chỗ không.
Thế nên Thượng tá Nguyễn Văn Quyền cho biết đã có lúc các anh tưởng vụ án rơi vào bế tắc vì mất dấu.
Bọn chúng đi trên hai chiếc xe máy đã được tháo biển, mặc áo chống nắng, đội mũ, đeo khẩu trang kín mít, khiến việc nhận dạng vô cùng khó khăn. Lễ tuyên thệ nhậm chức của Chủ tịch Quốc hội 2.
Tổ công tác được chia thành hai mũi, một mũi giả soát theo hướng nhóm cướp trên đường trốn chạy.
Mũi khác ra theo hướng xuất phát của nhóm đối tượng để định hình chúng đến từ đâu.
Cuối cùng cả hai mũi đã chập lại một điểm là Nho Quan, Ninh Bình, địa bàn cách xa hiện trường vụ án hơn trăm cây số.
Nho Quan cũng chính là quê tôi.
Địa bàn nơi đây thì tôi thuộc như lòng bàn tay, nhưng để xác định các đối tượng nổi trên địa bàn thì lại quá rộng.
Vì Nho Quan có nhiều xã lại giáp danh với Hòa Bình, thế nên việc truy xét phải hết sức kỹ lưỡng, không thể bỏ qua một chi tiết nào dù nhỏ nhất.
Thượng tá Quyền chia sẻ.
Kết hợp với công an huyện Nho Quan, các anh đã dựng lên chân dung một số đối tượng ngổ ngáo chơi bời, có biểu hiện can quấy trên địa bàn.
Công an huyện Nho Quan cho biết quá trình tuần tra kiểm soát, một tổ công tác đã phát hiện hai đối tượng đi xe quay.
Vi phạm giao thông không đội mũ bảo hiểm, cả hai đã bỏ xe theo kiểu bỏ của chạy lấy người.
Không bỏ qua chi tiết này, lập tức công an xác minh hai đối tượng được nhanh chóng triển khai.
Đây là tình huống nằm ngoài dự kiến.
Khi chúng tôi siêu âm hai đối tượng và qua quá trình đấu tranh, chúng đã khai nhận là.
Tác giả của hai vụ trộm xe máy trên địa bàn thôn Ngọc Lâm, xã Đồng Tâm, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Ngày 6 tháng 5 và mùng 10 tháng 5 năm.
Hiện các đối tượng và tang vật đã được công an huyện Nho Quan bàn giao cho công an tỉnh Hòa Bình.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Thiếu tá Lê Trung Thành, đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an huyện Thường Tín chia sẻ.
Anh nói vui, thế là chuyến này anh em tôi đi một lại về hai.
Cùng thời điểm đó, mũi rà soát tại quốc lộ 12 hướng đi Hòa Bình đã phát hiện có một cây xăng.
Không bỏ lỡ cơ hội, các anh đã rà soát hình ảnh ghi lại ở cây xăng.
Và phát hiện một thanh niên với đặc điểm mặc áo chống nắng, đầu đội mũ, đeo khẩu trang.
Có hình dáng rất giống với một trong bốn tên cướp.
Một lần nữa, các đối tượng có hình dáng đặc điểm tương tự trên địa bàn lại được dựng lên.
Cuối cùng tổ công tác đã lần ra được danh tính đối tượng nghi vấn là Bùi Hoàng Anh.
Hiện đang học lớp 12 của một trường trung học phổ thông thuộc huyện Chi Nê, tỉnh Hòa Bình.
Không để rút dây động rừng và cũng không muốn sự việc ồn ào gây ảnh hưởng tới các em học sinh khác.
Các anh đã kiên trì đợi đến giờ tan học.
Đón thanh niên này lên xe.
Và chỉ sau vài câu hỏi, Hoàng Anh đã thừa nhận.
Mình là một trong bốn đối tượng tham gia vụ cướp tối 9 tháng 5 tại địa bàn huyện Thường Tín.
Vậy là sau gần một tuần lần theo hành tung những tên cướp trong bộ dạng ninja.
Đến 4 giờ sáng ngày 15 tháng 5, tên cướp cuối cùng trong băng nhóm đã bị các chiến sĩ.
Của đội cảnh sát hình sự công an huyện Thường Tín bắt giữ.
Dù không phải là kẻ cầm đầu, nhưng Đinh Công Dũng lại được cho là có tinh thần tham gia tích cực nhất.
Đồng thời cũng có hoàn cảnh khá.
Đặc biệt, bố mới ra tù sau khi thụ án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Mẹ lại dấn thân hành nghề nhạy cảm.
Nhà Dũng có ba anh chị em, Dũng là con cả và đã bỏ học từ năm lớp 8.
Em Kế Dũng sinh năm 2008 cũng đã bỏ học và đi làm.
Hiện chỉ còn em gái sinh năm 2013 là được cắp sách tới trường.
Đối tượng phạm tội nào cũng nêu ra lý do để biện minh cho hành vi phạm pháp của mình.
Dũng cũng vậy, hỏi anh ta vì sao lại đồng ý nghe theo lời rủ rê của Chiến để đi cướp.
Thì Dũng trả lời.
Do cháu thiếu tiền nên mới phải làm liều như vậy.
Lý giải cho việc thiếu tiền, Dũng kể.
Cho mình mượn xe máy của bạn làm hỏng nên cần tiền sửa chữa.
Để có tiền sửa xe trả bạn, anh ta đã đi cắm chiếc điện thoại của mình được 1 triệu đồng.
Nhưng vì không kiếm đâu ra tiền để chuộc lại điện thoại.
Nên Dũng đã nghe theo Chiến đi cướp.
Dù ít tuổi, nhưng Dũng rất quái trong những câu trả lời của mình.
Dũng luôn biết đổ lỗi cho người khác và cho hoàn cảnh.
Hỏi Dũng vì sao nghỉ học thì Dũng bảo.
Do bố đi tù chán đời nên nghỉ.
Bùi Văn Chiến, kẻ cầm đầu khởi xướng cũng có hoàn cảnh khá đặc biệt.
Mẹ đi làm xa, bố đi làm công nhân tận bên Lào.
Lại là anh cả của hai đứa em.
Nhưng cũng như Dũng, Chiến bỏ học sớm.
Từ năm lớp 7, nguyên nhân dẫn đến việc rủ rê đồng bọn đi cướp.
Là do Chiến nghiện món cờ bạc tài xỉu trên mạng.
Dù rất nghiện nhưng được cái, ngày nào cũng thua.
Chót vay hơn 6 triệu đồng của Tài để đánh bạc.
Nên Chiến đành phải tìm cách kiếm tiền và nhanh chóng chọn con đường đi cướp.
Đại tá Nguyễn Tiến Tần.
Trưởng công an huyện Thường Tín cho biết.
Các đối tượng gây án đều còn rất trẻ, có người còn đang là học sinh.
Nhưng đa số đều không nhận được sự quan tâm, giáo dục thường xuyên của gia đình.
Đây chính là nguyên nhân khiến các em bỏ học sớm.
Sa vào các tệ nạn và rủ nhau gây án để kiếm tiền.
Phục vụ những nhu cầu vật chất thực dụng của mình.
Chúng tôi may mắn có được những đồng sự dày dặn kinh nghiệm.
Như Thượng tá Nguyễn Văn Quyền, Phó trưởng công an huyện.
Có những chỉ huy đội, các cán bộ, chiến sĩ thông minh, nhiệt huyết.
Chịu được gian khổ như Thiếu tá Lê Trung Thành, Đại úy Nguyễn Hồng Sơn.
Đã làm nên một tập thể công an huyện đoàn kết, không ngại khó, không ngại khổ.
Các nhà báo nhìn xem, cán bộ của chúng tôi cả tuần công tác không về nhà.
Như đồng chí Sơn râu ria mọc tua tủa.
Đồng chí Thành thì suốt mấy hôm vẫn một bộ quần áo.
Hôm qua tranh thủ tạt vào hàng quần áo ở thị trấn Nho Quan.
Mua được một bộ mặc tạm.
Bắt được tên cuối cùng về thì lại tiếp tục hối hả lao vào những nhiệm vụ khác.
Anh em hầu như không nghỉ, Đại tá Nguyễn Tiến Tần chia sẻ.
Thưa quý vị và các bạn, xem những vụ việc trên, các bạn có cảm nghĩ gì ạ?
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.